Vào ngày 26 tháng 3 năm 1975, trên đường tháo chạy, binh lính Việt Nam Cộng Hòa đã vứt nhiều khí tài quân sự hiện đại.
Đang trong tình trạng chiến đấu tốt, trong đó có xe tăng, thiết giáp, pháo tự hành rất hiện đại.
Một trong số này đã được chuyển vào Bảo tàng Lịch sử Thừa Thiên Huế để trưng bày.
4 năm sau, những hiện vật này đã bị hư hỏng, xuống cấp thảm hại.
Không thể để cho những chứng nhân lịch sử này bị chôn vùi.
Chính vì thế, các cơ quan chức năng cần có những biện pháp cụ thể để duy trì và bảo tồn những hiện vật lịch sử này.
Thiết giáp chở quân M113, xe tăng cần cẩu, tăng M84, tất cả đều là những cỗ máy phục vụ chiến tranh của Mỹ.
Đưa sang tăng cường sức mạnh cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa.
Những cỗ máy này đều đã tham gia nhiều cuộc càn quét, giết hại cán bộ, chiến sĩ đồng bào, gây ra nhiều tội ác trên chiến trường Trị Thiên.
Trong ngày 26 tháng 3 năm 1975.
Khi bị quân giải phóng truy đuổi, dọc đường binh lính quân đội Việt Nam Cộng Hòa đã vứt bỏ hàng chục xe tăng.
Thiết giáp, pháo, ô tô, xe máy để tháo chạy.
Sau ngày giải phóng, chính quyền địa phương đã đưa một số ít trong kho chiến lợi phẩm này ra trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở đây, tôi thấy có vũ khí của Liên Xô và vũ khí của Mỹ.
Vũ khí Liên Xô trông mới hơn, còn của Mỹ thì tôi không thể hình dung trước đây nó đáng sợ như thế nào.
Vì đã quá cũ kỹ và bị hư hỏng rất nặng.
Tôi tin thời gian tới nó sẽ được sửa chữa để trưng bày.
Theo các cán bộ của Bảo tàng Lịch sử Thừa Thiên Huế, số vũ khí này khi đưa về trưng bày phần lớn đều còn nguyên vẹn.
Từ màu sơn cho đến máy móc, tất cả đều được lái về bảo tàng.
Nhưng sau một thời gian dài không được duy tu bảo dưỡng, tất cả đều đã bị hư hỏng, dì xét.
Có những bộ phận trên xe đã bị tháo trộm, số còn lại thì bị mục mủn.
Cán bộ bảo tàng phải nhặt gỗ thép để chống giữ cho hiện vật không bị đổ sụp xuống bệ.
Trước đây khi mà những hiện vật này chúng ta là đưa về bảo tàng gần như là nó còn nguyên vẹn.
Thế nhưng mà trải qua 44 năm cho đến ngày hôm nay thì nó không còn nguyên vẹn giống như ngày ngày xưa.
Thứ nhất là suốt cả thời kỳ mà khi đưa về trưng bày cho đến bây giờ thì nó nằm dưới mưa dưới nắng.
Cái thứ hai là cái ý thức và cái nhận thức.
Một phần là do nhận thức, một phần là do cái điều kiện kinh phí.
Tính chuyên nghiệp trong cái bảo quản thì chúng ta là thiếu, cộng thêm khó khăn về điều kiện là kinh phí.
Được biết, Bảo tàng lịch sử Thừa Thiên Huế tới đây sẽ được di rời sang vị trí khác.
Tuy nhiên, ở vị trí nào thì số hiện vật này cũng cần phải được duy tu, bảo dưỡng kịp thời, tránh bị dỉ sét, hư hại hơn nữa.
Có vậy, bảo tàng mới có đủ hiện vật để tiếp tục trưng bày, giới thiệu về văn hóa, lịch sử.
Của một vùng đất giàu truyền thống văn hóa cách mạng như ở Thừa Thiên Huế.